Từ ngày 16 tháng 10 tới nay, trên địa bàn các tỉnh miền Trung có mưa to, có nơi đến rất to kéo dài liên tục.
Đã khiến cho mực nước sông suối trên địa bàn các huyện và các xã vùng cao dâng cao, nước chảy mạnh.
Khiến cho nhiều công trình tài sản hoa màu của nhà nước và nhân dân bị hư hỏng và thiệt hại.
Cụ thể, mưa lũ đã khiến hai cha con ở huyện miền núi xã Cắm Muộn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Bị cuốn trôi khi vớt củi. Hiện thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Cũng do ảnh hưởng của đợt mưa lớn, 50 m ta luy âm quốc lộ 1A đoạn qua huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Bị sụt lún sạt lở. Tại tỉnh Quảng Nam, huyện Nam Trà My đã huy động các lực lượng tiến hành di rời.
Được 147 hộ trên 605 người ở những nơi có nguy cơ sạt lở và ngập lụt.
Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường giao thông tại Quảng Bình bị chia cắt.
Các đơn vị công an cũng đã cử lực lượng chốt chặn tại các ngầm tràn, đoạn đường hiểm yếu.
Di rời người dân vùng nguy hiểm sạt lở đến nơi an toàn.
Cũng do mưa lớn kéo dài, tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra vụ sạt lở đất.
Vùi lấp và làm sập hoàn toàn ngôi nhà của gia đình ông Lò Văn San.
Hậu quả làm ông San tử vong, ba người thân của ông bị thương.
Vào đầu giờ chiều ngày hôm nay 17 tháng 10, một đám cháy lớn đã xảy ra tại một cửa hàng điện gia dụng.
Trên đường tỉnh lộ 10, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Theo các nhân chứng, thời điểm trên, lửa bất ngờ bùng phát tại cửa hàng bán đồ điện gia dụng.
Trên đường tính lộ 10, phường An Lạc A, quận Bình Tân. Phát hiện vụ việc, người dân xung quanh đã.
Huy động thiết bị chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng không được. Ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh và có.
Chiều hướng lan sang các khu vực lân cận, khiến nhiều người ôm tài sản ra ngoài để hạn chế thiệt.
Hại. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình.
Tân đã huy động nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường và phải sau gần một giờ nỗ.
Lực, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy đã làm gần như toàn bộ tài sản bên trong của cửa.
Hàng điện gia dụng bị thiêu rụi, nhà đổ sập. Theo người dân, thời điểm xảy ra cháy, bốn người trong.
Cửa hàng điện gia dụng kịp chạy ra ngoài thoát thân. Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại do cháy.
Gây ra đang được làm rõ. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự liên quan tới vụ án lừa.
Đảo chiếm đoạt tài sản trên 4,7 tỷ đồng. Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung 3 bị can, lệnh bắt và khám xét nơi ở của hai bị can là Võ Thị Thảo và Võ Thụy Ái Diễm.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Châu Văn Lến để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc mua bán hàng tạp hóa từ ngày 2 tháng 2 năm 2018 đến ngày 26 tháng 3 năm 2018, Nguyễn Thị Mỹ đã.
Câu kết với Võ Thị Thảo và vợ chồng Ái Diễm, Châu Văn Lến dùng thủ đoạn gian dối để lừa đảo chiếm đoạt hơn 4,7 tỷ đồng.
Tiền mua hàng hóa của vợ chồng Nguyễn Duy Linh. Trong đó, Mỹ đã chiếm đoạt số tiền trên 2,9 tỷ đồng, Thảo chiếm đoạt.
Trên 1,1 tỷ đồng và vợ chồng Lến chiếm đoạt trên 600 triệu đồng. Ngày 13 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Mỹ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Do Mỹ đang trong thời gian nuôi con nhỏ nên cơ quan.
Cảnh sát điều tra đã ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mỹ.
Còn công an phường Phú Thọ, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang, sinh năm 1984, quê tỉnh Đồng Tháp, để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã trộm 300 triệu đồng của tài xế xe tải khi đậu hào giao hàng vào tối ngày 14 tháng 10.
Theo đó, khoảng 19 h tối ngày 14 tháng 10, nam tài xế xe tải điều khiển xe tải đến chợ Hoàng Gia, phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để giao hàng.
Do quên khóa cửa xe nên đã bị trộm đột nhập lấy túi xách có hơn 300 triệu đồng cùng hai điện thoại di động.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, tài xế xe tải đã trình báo lên cơ quan công an địa phương.
Sau 3 ngày truy tìm, khoảng 12 giờ ngày 17 tháng 10, đối tượng khả nghi bị lực lượng hiệp sĩ đường phố phát hiện bắt giữ và bàn giao cho công an địa phương.
Bước đầu Nguyễn Minh Sang, sinh năm 1984, quê tỉnh Đồng Tháp khai nhận mình chính là kẻ gây ra vụ trộm hơn 300 triệu đồng xảy ra vào ngày 14 tháng 10.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận thêm trong sáng nay đã thực hiện thêm một vụ trộm khác trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Hiện công an đang mở rộng điều tra vụ án.
Nghi ngờ giữa vợ mình và người đàn ông khác có quan hệ tình cảm, Khổng Minh Toàn trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã dùng xăng đốt xe ô tô của người đàn ông trên.

Quận 7 tp Hcm đang tạm giữ và tiến hành lấy lời khai của Khổng Minh Toàn để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 10, trên đường về công ty, Toàn phát hiện xe ô tô của ông Trần Anh Đức là cấp trên của vợ Toàn đang đậu bên đường.
Trước đây Toàn nhiều lần nghi ngờ giữa vợ và ông Đức có quan hệ tình cảm.
Toàn đã nổi cơn ghen và nảy ra ý định trả thù.
Trưa cùng ngày, Toàn mua 2 lít xăng tiếp cận xe ô tô trên đổ xăng và châm lửa đốt.
Khi chiếc xe bốc cháy thì Toàn bỏ đi.
Người dân phát hiện vụ việc đã hỗ trợ dập lửa, nhưng chiếc xe gần như đã bị thiêu rụi và cháy lan sang một chiếc xe ô tô đậu kế bên.
Ước tính thiệt hại của hai chiếc xe ô tô bị cháy khoảng 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, theo phản ánh của người dân, tại một số điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội có nhiều bãi gửi xe tự phát.
Ngang nhiên hoạt động không phép trong thời gian dài, thu lợi bất chính và tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận thực tế của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, ngay cạnh các tòa chung cư là hai điểm trông giữ xe đang hoạt động.
Treo biển, trông giữ ngày đêm, thậm chí mở dịch vụ rửa xe với diện tích rộng hàng nghìn mét vuông.
Quản lý tại đây cho biết bãi xe này hoạt động từ lâu, thu tiền theo nhu cầu người gửi.
Xe bao tiền tháng?
Bọn anh làm cái hàng đi vào ACB.
thế có máy xe không
Mái che không? Mái che dỡ hết rồi.
Bao giờ lắp lại mái anh?
Thế là không mái thì.
có máy đúng không nhớ
Mái bao nhiêu? Mái 1,4 triệu rưỡi. Triệu 4, triệu rưỡi.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Trung Văn, bãi gửi xe trên là của ông Nguyễn Việt Hùng.
Thường trú trên địa bàn phường là chủ đầu tư.
Chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép hoạt động.
Các đối tượng thành lập các bãi xe trái phép này thì cũng có những biểu hiện và có những hành động manh động.
Lợi dụng những cái khu đất xen kẹt để xây dựng các cái bãi xe hoặc là dựng lều lán vi phạm về đất đai.
Cái việc này thì Ủy ban phường đã giao công an phường để nắm bắt, điều tra nắm bắt.
Nếu như có hiện tượng thu tiền thì chúng tôi sẽ xử lý.
Ngày 8 tháng 12 năm 2020, UBND phường Trung Văn đã làm tờ trình số 1376 quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Đối với ông Nguyễn Việt Hùng vì tự ý dựng khung thép, lợp mái tôn, quây tôn cao 2,5 mét trên đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, sau khi xử phạt, ông Hùng đã không khắc phục hậu quả mà tiếp tục hoàn thiện công trình đưa vào hoạt động. Tháng
8 năm 2021, UBND phường Trung Văn tiếp tục phát hiện sai phạm và đưa ra các quyết định xử phạt, cưỡng chế, phá dỡ công trình vi phạm tại đây. Bãi xe không phép thì hiện nay khoảng tầm 2 đến 3 cái. Cuối năm 2020 đấy, thì bắt đầu là có cái hiện tượng là san gạt và trông giữ xe. Và từ thời điểm đó đến nay thì chúng tôi cũng đã thiết lập hai lần biên bản, ban hành hai cái quyết định xử phạt là vi phạm hành chính và tổ chức cưỡng chế. Gần đây nhất là đầu tháng 10 năm 21 chúng tôi đã tổ chức cưỡng chế với diện tích.

Trong thời gian tới, hoạt động đi lại giao thương có thể tiếp tục gia tăng cao hơn.
Khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào phục hồi kinh tế.
Vì vậy, bên cạnh các duy trì tuần tra kiểm soát xử lý các vi phạm.
Thì công an thành phố cũng đã xây dựng nhiều kịch bản để hạn chế tình trạng ủng tắc tai nạn.
Trong đó chú trọng đến các tuyến đường trọng điểm, các tuyến cửa ngõ giáp ranh.
Cũng như khu vực sân bay, nhà ga, bến cảng và các điểm nóng về trật tự giao thông.